Nhân dịp kỷ niệm 906 năm ngày mất của Ni sư Diệu Nhân, Ni sư được ghi danh trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư.
Sáng ngày 26 tháng 10, Phân ban Ni giới Trung ương, Phân viện Nghiên cứu Phật học và Học viện Phật giáo Việt Nam tại Hà Nội.
Phối hợp cùng Học viện Phật giáo Việt Nam tổ chức hội thảo Nữ Phật tử với Phật giáo Việt Nam.
Tham dự buổi hội thảo có nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan cùng các học giả, các nhà nghiên cứu khoa học.
Và hàng ngàn tăng ni Phật tử trên cả nước.
Hội thảo lần này được tổ chức tưởng niệm công đức to lớn của ni sư Diệu Nhân.
Cùng chư vị tổ sư ni trong lịch sử 2.000 năm tham gia xây dựng và phát triển Phật giáo Việt Nam.
Ni sư Diệu Nhân và Nguyên Phi ỷ Lan là hai vị ni nữ Phật tử nổi tiếng thời Lý.
Góp phần tích cực cho Phật giáo thời Lý phát triển rực rỡ và làm nền tảng cho sự phát triển Phật giáo Việt Nam.
Thì có thể nói đây là một cái điều rất là tốt để chúng ta ôn lại.
Và chúng ta cũng cảm nhận để thấy được cái vị trí của ni giới cũng như nữ giới Phật tử Việt Nam.
Đã đóng góp suốt cái dòng lịch sử hình thành và phát triển Phật giáo Việt Nam.
Tại hội thảo, các ý kiến tham luận đều nêu rõ vai trò và vị trí của người nữ Phật tử với Phật giáo Việt Nam.
Cũng như những đóng góp của họ trong việc giữ gìn và phát triển đạo Pháp và dân tộc.